Ngoại trừ việc sử dụng máy cày làm đất ban đầu, mỗi một vụ xì gà phải trải qua gần 200 công đoạn, hoàn toàn làm bằng tay.
Với một nền đất tốt và được trồng trọt đúng kỹ thuật, trung bình mỗi một hectare cây thuốc lá cho sản lượng từ 2,4 tới 2,7 tấn một vụ.
Nhưng mỗi lần thu hoạch, người ta chỉ lựa chọn từ 14 đến 15 lá trên mỗi cây.
Cây thuốc lá trưởng thành chỉ có nhiều nhất là 30 lá.
Để có một vụ trồng xì gà tốt, có bốn yếu tố thiết yếu.
Đầu tiên là nền đất, tiếp nữa là khí hậu, giống xì gà và con người.
Đối với tôi, yếu tố quan trọng nhất mang tính quyết định là con người.
Với tính chất đặc thù, gần như mang tính thủ công toàn bộ, nghề trồng và làm xì gà đòi hỏi niềm đam mê nghề nghiệp, kinh nghiệm và khả năng làm việc liên tục nhiều giờ liền.
Một điếu xì gà nguyên chất đúng nghĩa phải được quấn bằng tay.
Vì nó đòi hỏi con mắt lựa chọn nguyên liệu.
Sắp xếp và những kỹ thuật mà máy móc không thể thay thế được.
Đây là công việc đòi hỏi sự nhuần nhuyễn, tỉ mỉ, tận tâm và đôi khi là cả sự sáng tạo nữa.
Điều thôi thúc tôi liên tục phá kỷ lục là muốn tôn vinh vị thế số 1 thế giới của xì gà nguyên chất Cuba.
Theo nghệ nhân làm xì gà Jose Castella, để làm mỗi điếu xì gà cần tới 4 loại lá.
Lá tạo hương vị là loại lá ở giữa cây, có mùi vị trung bình.
Lá tạo độ chắc cho điếu thuốc lá nằm ở phần ngọn.
Lá dẫn cháy nằm ở phần gốc.
Những lá này tạo thành lõi xì gà được cuốn bên ngoài bởi lá bọc thường mỏng và dai.
Mỗi công nhân hay chính xác hơn là mỗi nghệ nhân ở đây có thể cuốn từ 60 đến 100 điếu xì gà mỗi ngày.
Cuba cũng là nước duy nhất làm xì gà hoàn toàn bằng phương pháp thủ công như cách đây 200 năm.
Vì thế xưởng sản xuất được xem là một trong những điểm du lịch hấp dẫn khi đến nước này.
Xưởng sản xuất xì gà Romeo Juliet ở Havana thu hút nhiều khách du lịch nhất.
Vé vào cửa tham quan cũng đến 10 đô la.
Nhắc đến xì gà Romeo Juliet, nếu bạn để ý thì hầu hết các thương hiệu xì gà của Cuba đều là những cái tên rất thân quen như Cohiba, Romeo Juliet, Bolivar, Montecristo.
Không sai, đó là những nhân vật trong tiểu thuyết, những nhân vật lịch sử đã trở thành nguồn cảm hứng để tạo nên những hương vị rất riêng biệt và đầy mê hoặc của các nhãn hiệu xì gà Cuba.

không sai đó là những nhân vật trong tiểu thuyết những nhân vật của các nhãn hiệu xì gà cuba
Có lẽ nhờ tinh thần này mà hệ thống giáo dục của Cuba được đánh giá là hiệu quả nhất thế giới, với tỷ lệ người dân biết chữ là 99.
Nếu tôi không thể hút xì gà trên thiên đường thì tôi sẽ không đến đó. Nhà văn nổi tiếng Mark Twain của Mỹ từng tuyên bố như vậy.
Đây là thời kỳ mà xì gà trở thành một món đồ trang sức sang trọng bậc nhất đối với giới thượng lưu ở nhiều nước, trong đó có cả vua Edward VII.
Ông Richard Woodwin, cựu trợ lý của Tổng thống Mỹ John Kennedy, đã từng tiết lộ với tờ Thời báo New York rằng trước khi ký vào sắc lệnh cấm tất cả các sản phẩm của Cuba tại Mỹ, Tổng thống Kennedy đã bí mật tích trữ tới 1.200 điếu xì gà của Cuba cho riêng mình.
Chừng đó chi tiết đã đủ để thấy sức quyến rũ của xì gà Cuba mạnh mẽ đến nhường nào.